Giúp đỡ người nghèo đã trở thành nét đẹp văn hóa và mang tính nhân văn sâu sắc.
Góp phần khơi dậy truyền thống đoàn kết nhân ái của dân tộc.
Đặc biệt là mỗi dịp Tết đến xuân về.
Hưởng ứng tuần cao điểm Tết vì người nghèo Xuân Canh Tý 2020.
Vào sáng ngày 9 tháng 1, thì hàng trăm xuất quà đã được Tỉnh ủy Thái Nguyên.
Hội Phật giáo Việt Nam phối hợp với doanh nghiệp trên địa bàn huyện Võ Nhai.
Trao tặng cho những hộ nghèo, neo đơn trên địa bàn để vui xuân đón Tết.
Chị Hoàng Thị Vũ cũng như 150 hộ nghèo khác ở xã Thần Sa.
Huyện Võ Nhai, Thái Nguyên được nhận quà Tết trong dịp này.
Món quà tuy không lớn nhưng lại hết sức có ý nghĩa với gia đình chị vào dịp giáp Tết như thế này.
chúng tôi được trào quà từ thiện để cho đồng bào nghèo tại địa phương nơi đơn vị chúng tôi đồng quân
Của doanh nghiệp, cộng đồng xã hội trong việc chăm lo đời sống cho người nghèo. Chúng tôi cũng rất là vinh dự và được tham gia cái phong trào vận động của tỉnh, đặc biệt là Tỉnh ủy và Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân tỉnh hàng năm đều có cái chương trình Tết vì người nghèo. Đơn vị chúng tôi đã được tham gia rất là nhiều lần và năm nay là rất là vinh dự là đơn vị chúng tôi được trao quà từ thiện để cho đồng bào nghèo tại địa phương nơi đơn vị chúng tôi đóng quân. Cái mong muốn của chúng tôi là hàng năm đều được tham gia những cái chương trình như này.
Để cho giúp cho bà con các hộ nghèo có một cái đón một cái Tết an vui và hạnh phúc.
Mùa xuân đang về cũng là lúc những hoạt động hướng về cộng đồng của các doanh nghiệp trên cả nước.
Đang được triển khai nhiều hơn, đã và đang sửa ấm cho những gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Mang đến một mùa xuân ấm áp hơn cho đồng bào vùng cao nơi đây.